Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, chiều ngày 29 tháng 11, Tổng thống Cộng hòa Ba Lan Andrzej Duda cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Ba Lan đã tới thăm thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Tổng thống Duda đã tham dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Ba Lan do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức.
Diễn đàn và giao lưu thương mại giữa hai nước với sự hiện diện của 30 doanh nghiệp đến từ Ba Lan và 100 doanh nghiệp Việt Nam chuyên về các lĩnh vực ngành nghề như dược phẩm, nha khoa, du lịch, y tế, ngân hàng, tư vấn quản lý, công nghệ thông tin, thực phẩm, sản xuất trái cây và rau quả, in ấn, bao bì và mực in, máy móc công nghiệp, vân vân.
Đây là cơ hội để cộng đồng doanh nghiệp hai nước trao đổi các vấn đề cùng quan tâm và tìm kiếm cơ hội hợp tác lâu dài.
Những năm gần đây, kim ngạch thương mại.
Giữa Việt Nam và Ba Lan tăng trưởng khá nhanh, đạt 790 triệu USD năm 2016 và trong 9 tháng đầu năm 2017, tổng kim ngạch xuất khẩu hai chiều đạt 730 triệu USD.
Chuyến thăm của Tổng thống Ba Lan đến Thành phố Hồ Chí Minh lần này được kỳ vọng góp phần tăng cường hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực như kinh tế, cung cấp nguồn vốn tín dụng ODA, giáo dục đào tạo, quốc phòng an ninh, văn hóa, du lịch và trùng tu di tích.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng thống Ba Lan và phu nhân đã tham dự.
Nhiều hoạt động khác như dự buổi hòa nhạc cổ điển tại Nhà hát thành phố, lễ khai trương văn phòng đại diện Tổng cục Đầu tư và Thương mại Ba Lan, gặp gỡ lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Theo lịch trình, tối 30 tháng 11, Tổng thống Ba Lan và phu nhân sẽ rời thành phố Hồ Chí Minh, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Việt Nam.